Những việc làm tình nghĩa của ông Sơn không chỉ giúp người nghèo bớt khó khăn trong cuộc sống mà còn góp phần khơi dậy và lan tỏa đạo lý nhiễu điều phủ lấy giá gương, người trong một nước phải thương nhau cùng.